Trước tình hình giá lợn hơi tiếp tục giảm mạnh và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với các bộ ngành.
Công Thương, Công an, Quốc phòng, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức hội thảo bàn giải pháp tháo gỡ.
Theo nhận định của Bộ ngành chăn nuôi, giá lợn hơi xuống dưới 28.000 đồng một kg.
Có nơi dưới 25.000 đồng một kg và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Bộ Nông nghiệp đánh giá những khó khăn này đã vượt tầm kiểm soát của một bộ.
Vì vậy, đề nghị các bộ ngành cùng cuộc gỡ khó cho người chăn nuôi.
Theo đó, Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng, Bộ Công an cho biết sẽ ủng hộ ngành chăn nuôi.
Bằng cách mua hàng nghìn tấn thịt lợn, cung cấp thực phẩm cho các lực lượng trong ngành.
Đặc biệt, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cam kết vận động các nhà máy.
Các khu công nghiệp mua và sử dụng thịt lợn trong nước.
Cũng như ngày hôm nay, 28 tháng 4, Chính phủ đã chính thức đồng ý.
Cho tạm dừng việc tạm nhập tái xuất thịt lợn qua Việt Nam.